Ngày hôm nay thì phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Tăng Duy Thành, sinh năm 1990, về tội tổ chức đánh bạc.
Liên quan đến hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và tip.club bị công an tỉnh Phú Thọ triệt phá từ năm hai nghìn.
Do Nguyễn Văn Dương, 46 tuổi, ở quận Đống Đa, thành phố Hà Nội và Phan Xào Nam, 42 tuổi, ở quận Nhất, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu.
Quá trình điều tra xác định đối tượng Tăng Duy Thành sinh năm 1990, trú tại thành phố Điện Biên Phủ, là đại lý cấp 2.
Trong hệ thống game bài đổi thưởng Rigvip và Tipclub thuộc đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc do Nguyễn Văn Dương, Phan Xào Nam cầm đầu.
Từ tháng 12 năm 2015 đến tháng 8 năm 2017, qua hệ thống game bài đổi thưởng, đối tượng Tăng Duy Thành đã giao dịch mua bán rick.
Tức tiền ảo trong game cho nhiều đối tượng trên địa bàn tỉnh Điện Biên với tổng số tiền lên đến gần 300 tỷ đồng.
Thu lời bất chính trên 500 triệu đồng.
Hai nội dung tố giác những người sống tại Tịnh thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ là loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đang được cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An chuẩn bị phục hồi điều tra sau thời gian tạm đình chỉ.
Trước đó, thì công an huyện Đức Hòa và công an tỉnh Long An tiếp nhận 3 nội dung tố giác thành viên sống tại hộ nhà bà Cao Thị Cúc.
Nơi Lê Tùng Vân đặt tên là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi tên thành Thiền A bên bờ vũ trụ về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức và cá nhân, loạn luân và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an tỉnh Long An đã tách riêng ba nội dung này để điều tra truy tố 6 bị can về hành vi lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân.
Trong hai ngày 20 và 21 tháng 7, Tòa án Nhân dân huyện Đức Hòa, tỉnh Long An đã đưa ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt các bị cáo.
Sau khi phiên tòa kết thúc, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An xem xét quyết định phục hồi điều tra những người có liên quan trong hộ bà Cao Thị Cúc.
Nơi được gọi là Tịnh Thất Bồng Lai hay Thiền A bên bờ vũ trụ với hai nội dung còn lại.
Khiến 6 người tử vong do sử dụng máy phát điện trong nhà đóng kín.
Thủ tướng Chính phủ vừa có công điện yêu cầu các cơ quan chức năng hướng dẫn người dân sử dụng các thiết bị điện đúng quy định.
Đảm bảo an toàn, tiết kiệm, nhất là việc người dân tự sử dụng máy phát điện cá nhân cho nhu cầu cá nhân.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin khuyến cáo cụ thể của Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Bộ Công an.
Để đảm bảo an toàn, phòng ngừa rủi ro có thể xảy ra trong quá trình sử dụng các thiết bị điện mùa nắng nóng.
Trong trường hợp là mất nguồn điện lưới thì người dân cũng rất nhiều gia đình cũng đã sắm sửa những cái thiết bị là những máy phát điện mini dùng cho gia đình.
Và đó cũng là một trong những cái nguy cơ dẫn đến cái sự cố có thể là ngạt khí, ngạt khói và bụi từ cái khí thải từ cái động cơ đó.
Hoặc là cũng nguy cơ cháy.
Nổ từ cái việc sử dụng cái máy phát điện này, bởi vì những cái máy phát điện này là thường dùng cái nhiên liệu là động cơ, nhiên liệu cho động cơ đó chính là xăng hoặc là dầu đi ô.
Đại diện Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng cho biết, trong rất nhiều vụ việc rủi ro gây thiệt hại về người, trong đó có vụ việc xảy ra tại tỉnh Bình Dương.
Người dân sẽ rất khó nhận biết các dấu hiệu bất thường liên quan đến rò rỉ khí hay chập cháy điện, đặc biệt là vào ban đêm khi cả gia đình đang ngủ say.
Do đó, việc chủ động trang bị các kiến thức.
Sử dụng thiết bị điện an toàn, loại trừ các nguyên nhân có thể trực tiếp xảy ra các tai nạn, sự cố đặc biệt quan trọng.
Thì chúng ta cần phải đặt nơi thoáng khí, thoáng gió, thoáng khí gió. Để làm sao để cái khí thải đó, cái khí thải từ cái động cơ chạy máy phát điện đó, nó sẽ không, nó không lưu lại trong nhà, nó không lưu lại trong nhà mà nó phải thoát ra ngoài môi trường. Bởi vì sao? Bởi vì cái khí thải của cái động cơ của cái máy phát điện đó thường nó sẽ sinh ra bao gồm một số khí sau: khí CO2, khí SO2, khí CO và khí NO2.
Đấy là những thành phần chính có thể sinh ra trong quá trình động cơ của máy phát điện làm việc.
Và tất cả những khí đó đều là những khí có hại cho sức khỏe cũng như là ảnh hưởng đến môi trường.
Thực hiện theo công điện của Chính phủ, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ cũng cho biết.
Sẽ tiếp tục phối hợp cùng ngành điện lực tiến hành kiểm tra, rà soát, hướng dẫn và tuyên.
Truyền tới người dân, kịp thời phát hiện các tồn tại, thiếu sót, đảm bảo sử dụng các thiết bị điện trong gia đình đúng quy định.
Bảo đảm an toàn, tiết kiệm, nhất là việc sử dụng máy phát điện cá nhân cho tiêu dùng điện.
Hai lần vào cùng một cửa hàng trộm 14 chiếc iPhone, đối tượng Cao Văn Điệp sinh năm 1999.
Trú tại thành phố Vinh đã bị công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An tạm giữ hình sự để lập hồ sơ khởi tố theo quy định.
Dưới vỏ bọc là khách hàng, Cao Văn Điệp đã lợi dụng sơ hở trộm của một cửa hàng kinh doanh điện thoại.
Chiếc điện thoại iPhone các loại.
Sau khi tiêu thụ thành công 7 chiếc, Điệp tiếp tục đến cửa hàng nói trên và trộm thêm 5 điện thoại di động.
Tuy nhiên, khi đang thực hiện hành vi thì Điệp bị công an phường Trường Thi, thành phố Vinh phát hiện bắt quả tang.
Tổng trị giá tài sản bị mất trộm là khoảng 150 triệu đồng.
Cơ quan công an đã thu giữ tang vật gồm 7 điện thoại iPhone các loại.
Công an huyện Châu Thành phối hợp với các đơn vị công an tỉnh đã bắt quả tang tụ điểm đánh bạc bằng hình thức đá gà.
Tại nhà của Nguyễn Thị Nhung ở huyện Châu Thành, thu giữ hơn 240 triệu đồng và nhiều tăng vật.
Tụ điểm đánh bạc này do đối tượng Nguyễn Thanh Tú, chú tại ấp Thanh Hòa đứng ra tổ chức.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt quả tang 35 đối tượng, thu giữ hơn 240 triệu đồng, 4 con gà và nhiều đồ vật khác.
Tụ điểm này mới hình thành khoảng 2 tuần nay.
Đối tượng Tú cùng với đối tượng Phan Văn Lựa trú tại huyện Châu Thành đã rủ dê lôi kéo các con bạc tham gia.
Thấy bạn đánh nhau với tình địch, Đạt vào hỗ trợ thì bị Quý dùng dao đâm gây thương tích 62.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều ngày 26 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Đặng Văn Quý.
Sinh năm 2003, trú tại tỉnh An Giang, 4 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 22 h ngày 6 tháng.
7 năm 2021, Đặng Văn Quý cùng Ngô Thị Xuân Hoa, bạn gái của Nguyễn Ngọc Quý và một số người bạn.
Ngồi uống nước tại quán cà phê trên đường Nguyễn Văn Linh, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Vào thời điểm này, Nguyễn Ngọc Quý cùng với Võ Minh Đạt đến uống nước thì thấy Hoa ngồi chung với Văn Quý.
Nên ghen tuông cự cãi, thách thức đánh nhau.
Sau khi hai bên xảy ra xô xát, Văn Quý đã đâm Đạt với tỷ lệ thương tật 60.
Đến ngày 23 tháng 12 năm 2021, Văn Quý bị khởi tố bắt tạm giam để điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Huế đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Anh Khoa.
Sinh năm 2002, trú tại huyện Quảng Điền của tỉnh Thừa Thiên Huế về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ trên người Khoa gồm 12 viên nén và hai gói ni lông bên trong chứa tinh thể rắn màu trắng.
Tại cơ quan công an, Khoa khai nhận đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ thì bị công an phát hiện bắt giữ.
Trước đó Khoa mua ma túy với số tiền 12 triệu đồng.
Nhằm mục đích vừa sử dụng vừa bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố bị can đối với Phạm Văn Huấn.
Ở thôn Đồng Than, xã Đồng Than, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên về hành vi giết người.
Vào tối ngày 24 tháng 7 tại lò mổ của gia đình Phạm Văn Huấn, do mâu thuẫn trong việc vay nợ.
Huấn đã dùng dao đâm hai nhát vào anh Lê Văn Ban là em họ và ở cùng thôn.
Hậu quả làm anh Ban bị thương và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh, công an huyện Yên Mỹ.
Cùng với các đơn vị nghiệp vụ phối hợp với các cơ quan chức năng nhanh chóng triển khai lực lượng.
Khám nghiệm tử thi, khám nghiệm hiện trường và truy tìm thủ phạm.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, Phạm Văn Huấn đã bị bắt giữ và khai nhận về hành vi phạm tội của mình.
Mâu thuẫn trong lúc ăn nhậu, Danh Thị Hà chú xã Mong Thọ B, huyện Châu Thành, Kiên Giang.
Đã cầm dao đâm bạn nhậu tử vong.
Bị cáo vừa bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào chiều ngày 3 tháng 10 năm 2021, trong khi ăn nhậu giữa Hà và Phạm Văn Lượn em.
Là hàng xóm xảy ra cự cãi, thách đố đánh nhau nên em bỏ về nhà.
Đến khoảng 16 giờ cùng ngày, biết chuyện em có chửi và thách Hà báo công an.
Hà đã đến nhà em chửi mắng đánh nhau thì được mọi người can ngăn.
Khoảng 10 phút sau, em cầm một cây sẻng và một cây kéo đến thách thức đánh nhau với Hà.
Tức giận, Hà chạy vào nhà.
Lấy một con dao ra đâm làm em tử vong.
Ngoài mức án đã tuyên, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền 130 triệu đồng.
Ngày 26 tháng 7, Công an phường 13 phối hợp với Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho biết là đang tiến hành lập hồ sơ lấy lời khai nghi phạm trộm xe máy tại con hẻm trên đường Lê Đức Thọ.
Bị người dân vây bắt và giao cho công an xử lý.
Theo hình ảnh camera an ninh.
Trưa 25 tháng 7, hai thanh niên chở nhau trên xe máy chạy vào hẻm 1244 Lê Đức Thọ, phường 13 quận Gò Vấp.
Khi ngang qua cửa hàng bán giày, phát hiện có xe máy dựng phía trước nên một đối tượng đứng cảnh giới.
Người còn lại dùng đoạn bẻ khóa xe.
Khi kẻ gian leo lên xe máy vừa bẻ khóa định chạy thì ba người bên trong cửa hàng bán giày lao ra vây bắt.
Theo chủ nhân chiếc xe bị kẻ gian lấy trộm cho biết, chiếc xe anh mua 17 triệu đồng chạy được 6 tháng.
Vụ trộm diễn ra trong vài giây.
Nhờ kịp thời phát hiện, người của cửa hàng đã hô hoáng cùng lao ra bắt giữ nghi phạm.
May mắn không có ai bị thương trong lúc giằng co với kẻ trộm.
Riêng đối tượng đi chung với kẻ trộm đã kịp tẩu thoát.
Sáng ngày 26 tháng 7, kho xưởng của một công ty trên đường Lê Hồng Phong.
Khu phố Tân Phước, phường Tân Bình, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra hỏa hoạn nghiêm trọng với cột khói bốc cao hàng trăm mét.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy cũng đã phải điều động nhiều xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Ước tính thiệt hại do vụ cháy gây ra là rất lớn.
Thông tin ban đầu, lửa bùng lên tại kho chứa hàng của công ty liên doanh.
Nằm trong khu công nghiệp Liên Anh, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương vào lúc 6 giờ sáng.
Phát hiện vụ cháy, nhân viên công ty đã tiến hành dập lửa nhưng bất thành.
Trong kho rộng gần 8.000 m hai chứa nhiều nguyên vật liệu dễ cháy như vải, quần áo, ni lông.
Nên lửa lan rất nhanh, chỉ trong ít phút đã bao trùm nhà kho kèm theo khói đen.
Sự việc nhanh chóng được trình báo lên cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy thành phố Dĩ An, Thuận An.
Và các khu công nghiệp gần đó điều động nhiều xe cứu hỏa đến hiện trường dập lửa.
Hỏa hoạn xảy ra vào lúc giờ cao điểm, nhiều công nhân không thể vào công ty.
Nên đã tập trung trên đường Lê Hồng Phong dẫn đến tình trạng kẹt xe cục bộ.
Sau 2 giờ với nỗ lực của lực lượng phòng cháy chữa cháy, đám cháy cơ bản được khống chế.
Bước đầu vụ cháy đã làm nhà kho gần 2.000 m hai đổ sập, nhiều hàng hóa bị thiêu rụi.
Không có thiệt hại về người. Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được tiếp tục làm rõ.
Ngày 26 tháng 7, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Đinh Văn Luân, 32 tuổi, quê ở tỉnh An Giang và Trương Quốc Khanh, 32 tuổi.
Quê ở tỉnh Sóc Trăng để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, chiều 25 tháng 7, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Khanh đang tàng trữ một gói ma túy.
Ở ấp Xóm Hố, xã Phú Hội. Qua đấu tranh, Khanh khai nhận được Luân thuê đi giao ma túy đá.
Cho người nghiện, khi đang trên đường đi thì bị phát hiện bắt giữ.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch tiến hành bắt giữ Luân.
Thu giữ trên người của Luân hai gói ni lông bên trong có chứa ma túy đá.
Thời gian vừa qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tập trung triệt phá nhiều vụ tàn trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.